Ngày 19 tháng 4, Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nam đã phối hợp với Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh.
Tổ chức khai mạc Ngày sách Việt Nam tỉnh Hà Nam lần thứ 6 năm hai nghìn hai mươi.
Đông đảo các văn nghệ sĩ và người yêu sách trong tỉnh đã tới tham dự và giao lưu tại buổi lễ.
Ngày hội đọc sách là dịp để tôn vinh giá trị của sách, khẳng định vai trò tầm quan trọng của sách.
Xây dựng văn hóa đọc trong cộng đồng và tôn vinh những người tham gia quá trình sưu tầm.
Nghiên cứu sáng tác, xuất bản, in phát hành, lưu giữ và quảng bá sách.
Xây dựng và phát triển phong trào đọc sách hướng tới xã hội học tập.
Tại buổi khai mạc diễn ra nhiều hoạt động sôi nổi giao lưu giữa các tác giả tác phẩm bạn đọc.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã tặng sách cho các đơn vị trường Trung học phổ thông chuyên Biên Hòa.
Trường Trung học phổ thông Phủ Lý B, Thư viện thành phố Phủ Lý và hai nhà sách Hương Khang, Nam Cao.